Công dân đăng ký cổng dịch vụ công trực tuyến sẽ giảm thời gian gửi nhận hồ sơ, giảm thời gian đi lại, chi phí cho người sử dụng, tăng tính minh bạch của cơ quan cung cấp cổng dịch vụ. Việc cung cấp hiện trạng hiện tại của quy trình giải quyết hồ sơ giúp cán bộ xử lý và người nộp hồ sơ nắm bắt được thời gian giải quyết công việc. Đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành tiếp nhận dữ liệu điện tử lệ phí trước bạ, thực hiện đăng ký xe và xử lý vi phạm giao thông hoàn toàn trên hệ thống cổng dịch vụ công quốc gia. Đây là bước cải cách hành chính đáng ghi nhận của Công an thành phố Hà Nội. Không còn xảy ra tình trạng lộn xộn đứng chờ làm các thủ tục, thay vào đó là niềm vui, sự hài lòng của người dân khi đến làm việc tại đội cảnh sát giao thông trật tự, Công an quận Long Biên. Thời gian qua, nhằm đơn giản hóa các thủ tục, tiết kiệm thời gian công sức cho nhân dân, đội cảnh sát giao thông.
như là người vi phạm người ta lập biên bản xong thì người ta chỉ căn cứ vào cái biên bản số vi phạm này chính
thì người ta sẽ lên cổng dịch vụ công người ta sẽ tìm ra được cái quyết định xử phạt

bên cạnh việc đơn giản hóa các thủ tục hành chính
Người ta sẽ lên cổng dịch vụ công, người ta sẽ tìm ra được cái quyết định xử phạt. Thế và người ta làm các cái thủ tục nộp phạt bằng dịch vụ công hết, sau đó là người ta không cần phải đến trụ sở cơ quan công an để nhận lại giấy tờ mà cái dịch vụ đó người ta sẽ chuyển các cái giấy tờ về tận nhà. Bên cạnh việc đơn giản hóa các thủ tục hành chính, các kết quả thủ tục hành chính của đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Long Biên.
Đã sử dụng dịch vụ trả kết quả qua dịch vụ bưu chính công ích.
Hiện 10 danh mục cải cách hành chính trong đăng ký xe.
Hầu hết các danh mục cắt giảm về thời gian trả kết quả sớm.
Khi người dân đến làm thủ tục đăng ký phương tiện không có điều kiện quay lại lấy kết quả.
Thì sẽ thông qua dịch vụ biêu điện thực hiện trả kết quả qua biêu điện công ích.
Với thời gian nhanh mà chi phí phải trả cho dịch vụ này cũng rất ít.
Qua đó đã tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Bên cạnh đó, từ dịch vụ bưu chính công ích.
Người vi phạm có thể nộp phạt từ xa thông qua hệ thống phương tiện điện tử.
Và nhận giấy tờ bị tạm giữ về địa chỉ người vi phạm yêu cầu.
Trong thời gian vừa qua thì là cái nội dung cái cải cách hành chính.
Nó chính là cái nhiệm vụ trọng tâm và cái then chốt của đơn vị.
Và cái yếu tố quyết định trong cái việc mà thực hiện cải cách hành chính.
Đó chính là yếu tố con người.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng bố trí những cán bộ.
Mà có năng lực, trách nhiệm và tinh thần làm việc.
Để phục vụ người dân được tốt nhất.
Và đồng thời là các đồng chí đây cũng có cái trình độ năng lực.
Trong quá trình khi giao tiếp, tiếp xúc với người dân.
Đồng thời cũng là luôn nâng cao cái tinh thần trách nhiệm.
Trong phục vụ người dân.
Cụ thể và các đồng chí cũng nắm vững các cái văn bản quy định pháp luật.
Của nhà nước trong cái lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và thực tế trong thời gian vừa qua thì thực hiện cái thông tư mới.
Thì cũng đã đạt được rất là nhiều hiệu quả.
Và cũng là được sự khen ngợi cũng như là đồng tình của người dân.
Và nhận được rất là nhiều những cái thư, lượt thư khen ngợi của người dân.
Trong quá trình mà thực hiện nhiệm vụ tiếp công dân tại đơn vị.
Cải cách hành chính không chỉ giúp người dân có thể làm các thủ tục đăng ký xe tại nhà.
mà còn tạo thuận tiện cho người dân có thể tra cứu vi phạm của mình thông qua mạng điện tử.
Cụ thể, từ ngày 12 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Để giúp người dân thuận tiện trong tra cứu phương tiện vi phạm luật giao thông đường bộ.
Và phục vụ công tác xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Công an thành phố Hà Nội đã bổ sung mục tra cứu xe vi phạm giao thông.
Trên cổng thông tin điện tử Công an thành phố Hà Nội.
Thông qua hệ thống camera giám sát giao thông.
Những lỗi vi phạm và biển số xe và chủ phương tiện sẽ được cập nhật lên cổng thông tin điện tử.
Người dân có thể kiểm tra xe ô tô của mình có vi phạm, bị phạt nguội hay không.
Từ đó kịp thời nộp phạt đúng thời hạn, giải quyết kịp thời các thủ tục hành chính liên quan.
Và nâng cao ý thức chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Để điều khiển và giám sát tình trạng giao thông trên địa bàn.
Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường lắp đặt hệ thống camera giám sát giao thông.
Trên các trục đường chính, các nút giao thông trọng điểm để hỗ trợ công tác phát hiện, xử lý vi phạm.
Với việc tăng cường xử phạt qua hệ thống camera giám sát.
Tình trạng vi phạm giao thông tại Hà Nội đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Với hệ thống giám sát hiện đại như thế này, các lỗi vi phạm đều được phát hiện và xử lý.
Thông qua những clip được camera ghi lại, phía công an xử lý vi phạm công khai.
Minh bạch. Về phía người dân đều nhận thấy rõ lỗi vi phạm của mình và chấp hành nộp phạt đúng quy định.
Doanh nghiệp có nhận được cái thông báo của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Là phương tiện là đi điều khiển phương tiện là sai phần đường.
Thế thì trước khi đến đây thì cũng chưa nắm được thực hư là cái lỗi vi phạm đấy nó như thế nào.
Nhưng sau khi được các anh ở phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội là cho xem lại hình ảnh.
Thì bây giờ đã rõ là phương tiện đã đi vào làn đường của xe buýt BRT, xe buýt nhanh BRT.
Hình ảnh rõ ràng, tôi cũng công nhận đấy là cái lỗi của phương tiện của doanh nghiệp mình.
Từ năm 2015, Công an thành phố Hà Nội bắt đầu thực hiện xử phạt.
Các hành vi vi phạm giao thông qua hệ thống camera giám sát.
Sau 5 năm thực hiện, hệ thống camera giám sát đã phát huy hiệu quả tích cực.
Và từng bước được nhân rộng tại các nút giao thông phức tạp.
Theo quan sát thực tế của phóng viên, tại các nút giao thông có gắn camera.
Việc tuân thủ hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông được người điều khiển phương tiện thực hiện khá nghiêm túc.
Tuy nhiên tại những nơi khác, tình trạng vi phạm giao thông vẫn diễn ra.
Tình trạng đậu đỗ xe sai quy định gây ùn tắc giao thông vẫn có người tham gia giao thông thiếu ý thức.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phải thường xuyên tuần tra, kiểm soát để bảo đảm trật tự an toàn giao thông. Tôi thấy cái dịch vụ công trực tuyến ấy và phạt nguội và tôi thấy là nó cũng là minh bạch và người vi phạm người ta sẽ biết là mình vi phạm ở đâu và lúc nào và thời điểm nào. Tôi thấy thế nó cũng rất là tốt cho người dân và đỡ phải đi lại, đỡ phải mất thời gian.
Trong thời gian vừa qua thì Bộ Công an cũng như Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Long Biên.
Đã triển khai nhiều các biện pháp về xử lý hành vi phạm hành chính đối với người vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có biện pháp về căn cứ những camera lắp trên đường, các tuyến phố để xử lý nguội.
Cái việc cải cách hành chính này thì báo cáo là phục vụ rất tốt cho cái công tác nghiệp vụ của chúng tôi.
Trong quá trình xử lý lỗi vi phạm là đã nhận diện được về con người, về chủ phương tiện, về đặc điểm.
Cũng như là các vi phạm của các xe ở trên địa bàn trong thời gian qua là chúng tôi đều cập nhật và quản lý tốt hơn.
Từ cải cách hành chính đã tạo thuận lợi cho người dân trong việc đăng ký các giấy tờ thủ tục liên quan đến phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt, việc xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông qua hệ thống camera giám sát.
Đang phát huy hiệu quả.
Một cách rõ rệt. Hiện việc lắp đặt camera giám sát đang dần được phủ kín các tuyến đường chính của thành phố.
Với những tính năng nhận diện biển số xe, lưu hình ảnh làm căn cứ để xử lý vi phạm.
Cùng với đó, sự phối hợp giữa các lực lượng chức năng trong việc lập chốt, xử lý tại chỗ.
Chắc chắn sẽ ngăn ngừa vi phạm trật tự an toàn giao thông, giảm thiểu những vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Nhờ cải cách hành chính trong việc thông quan hàng hóa qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Qua hệ thống một cửa quốc gia và hệ thống quản lý, giám sát hải quan tự động tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đối với doanh nghiệp và cơ quan hải quan, việc thông quan giảm từ 3 đến 6 giờ.
Hiện tại đạt trung bình dưới 10 phút một thủ tục.
Ngành y tế đã đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào cải cách hành chính trong năm 2000.
Nổi bật là khám chữa bệnh từ xa, đến nay đã có 1.500 điểm cầu được kết nối.
Một số nước hiện đã xin kết nối với Việt Nam để cùng khám chữa bệnh.
Chuyển đổi số cũng được Bộ Y tế thực hiện rất quyết liệt.
Bộ Y tế đã khai trương cổng công khai y tế.
Theo đó, tất cả các dịch vụ y tế sẽ được công khai.
Loại thuốc, tất cả các trang thiết bị y tế lưu hành tại đất nước Việt Nam đều sẽ được công khai giá.
Loại thực phẩm chức năng cũng sẽ được công khai.
Công khai về quảng cáo, tiến tới công khai cả giá bán.
Cùng với đó, tất cả các dịch vụ y tế của các cơ sở y tế cũng sẽ được công khai.
Trước đây, mỗi trạm y tế xã có tối thiểu 38 cuốn sổ, thậm chí có nơi tới 72 cuốn.
Thì tới đây sẽ không còn có một cuốn sổ nào.
Tới đây tại 12.000 điểm trạm y tế xã sẽ không còn dùng hồ sơ giấy.
mà sẽ điều hành bằng phần mềm điện tử.
Đây cũng là một trong những kết quả nổi bật trong cải cách hành chính của ngành y tế. Năm 2020 là giai đoạn số hóa ngành ngân hàng diễn ra mạnh mẽ với những bước tiến nhảy vọt về công nghệ, từ việc chỉ đơn thuần đem các dịch vụ ngân hàng lên chiếc điện thoại, tới nay các ngân hàng đang hướng đến.